Bộ Xây dựng sẽ chính thức thanh tra 4 dự án bất động sản tại Hà Nội theo quyết định ngày 23 tháng 11 của Thanh tra Bộ Xây dựng để làm rõ nội dung công dân khiếu nại tố cáo và báo chí phản ánh về những sai phạm của một số chủ đầu tư dự án bất động sản trên địa bàn.
Theo đó, 4 dự án bất động sản nằm trong danh sách thanh tra đợt này bao gồm chung cư Yên Hòa Thăng Long do công ty trách nhiệm hữu hạn Thăng Long làm chủ đầu tư, dự án Sky City 88 Láng Hạ của chủ đầu tư công ty trách nhiệm hữu hạn Hanotech, dự án trụ sở công ty cổ phần tư vấn và đầu tư xây dựng CICC Hà Nội do chính đơn vị này làm chủ đầu tư và tòa nhà LOD số 38 Trần Thái Tông do Tổng công ty cổ phần hợp tác lao động nước ngoài LOD là chủ đầu tư và đơn vị nhận chuyển nhượng dự án là Tập đoàn Phúc Lộc.